Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam, Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức hội nghị gặp mặt tuyên dương người làm báo tiêu biểu nhân kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới dự hội nghị.
Cùng dự hội nghị còn có các ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng dự hội nghị.
Hội nghị nhằm tuyên dương, khen thưởng 187 người làm báo tiêu biểu, đại diện cho hơn 41.000 người làm báo cả nước.
Đây là những cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên tiêu biểu đang công tác tại các cơ quan báo chí.
Là những người làm báo có lập trường tư tưởng chính trị vững vàng, thực hiện đúng tôn chỉ, mục đích, nội quy, quy chế của cơ quan báo chí nơi công tác.
Hành nghề trung thực, khách quan, công tâm, bảo vệ công lý và lẽ phải, có thành tích nổi bật, đóng góp xuất sắc trong hoạt động báo chí.
Có uy tín, được cơ quan đồng nghiệp tín nhiệm đánh giá cao.
Hội nghị cũng là dịp để những người làm báo cả nước giao lưu, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm.
Nhằm nâng cao vai trò, trách nhiệm, tiếp tục thực hiện tốt hơn nhiệm vụ công tác trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng đóng góp quan trọng của những người làm báo.
Trong bối cảnh trên, đặt ra cho báo chí cách mạng Việt Nam những nhiệm vụ nặng nề.
Nhưng cũng rất vẻ vang trên chặng đường đi tới.
Để báo chí hoàn thành tốt sứ mệnh lịch sử, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đề nghị các cơ quan chỉ đạo.
Quản lý, các cơ quan báo chí, đặc biệt là mỗi nhà báo hãy học và noi gương Bác.
Một nhà báo lớn về phong cách và đạo đức làm báo, thấm nhuần sâu sắc lời dạy của người.
Cán bộ báo chí cũng là chiến sĩ cách mạng, cây bút trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Và viết để làm gì? Để giáo dục, giải thích, cổ động, phê bình, để phục vụ quần chúng.
Báo chí nước ta là báo chí cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng, có sứ mệnh phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân.
Thực hiện đúng nhiệm vụ, quyền hạn của báo chí là thông tin trung thực về tình hình đất nước và thế giới.
Phù hợp với lợi ích của đất nước và của nhân dân.
Điều đó đòi hỏi mỗi nhà báo phải có bản lĩnh chính trị vững vàng, nhiệt huyết và thái độ bình tĩnh trước mọi vấn đề.
Phải có tấm lòng trong sáng, không để tiêu cực chi phối, không bị tình cảm cá nhân lấn át, mất đi tính khách quan trung thực của mỗi tác phẩm báo chí.